Trên đường đi làm về, nghe tiếng truy hô của người dân tại đường Âu Lạc, phường An Đông, tp Huế.
Trung tá Hồ Chí Tuấn Anh, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã nhanh chóng truy đuổi và khống chế bắt giữ một đối tượng cướp giật tài sản.
Theo đó, nghe tiếng chi hô của nạn nhân và một số người dân với tinh thần kiên quyết tấn công đội tội phạm.
Trung tá Hồ Chí Tuấn Anh đã nhanh chóng đuổi theo đối tượng.
Mặc dù đối tượng điều khiển xe chạy với tốc độ nhanh, lạng lách đánh võng qua nhiều tuyến đường.
Tại trung tâm tp Huế để tẩu thoát nhưng đã bị Trung tá Tuấn Anh bắt giữ.
Khống chế tại đường Hà Huy Tập, tp Huế, thu hồi toàn bộ tăng vật mà đối tượng đã cướp.
Và bàn giao cho lực lượng chức năng tiếp tục điều tra xử lý.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Trần Quốc Đạt sinh năm 1996, trú tại tp Huế.
Sau quá trình theo dõi, phát hiện một đôi vợ chồng điều khiển xe máy có mang theo túi sách.
Và nhiều sơ hở nên khi đến đoạn đường vắng, Đạt chạy xe mô tô vượt lên áp sát cướp giật túi sách.
Bên trong có một điện thoại di động trị giá khoảng 3 triệu 500 ngàn đồng và 95 ngàn đồng.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.